Ngày 31 tháng 8, đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, trưởng tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Đã có bài viết quan trọng với nhan đề.
Chuẩn bị và tiến hành thật tốt Đại hội 13 của Đảng, đưa đất nước bước vào một giai đoạn phát triển mới.
Sau đây, Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu toàn văn bài viết.
Đã gần một thế kỷ nay, 90 năm kể từ khi có Đảng, đối với nước ta.
Cứ mỗi lần tổ chức tiến hành đại hội toàn quốc của Đảng là một lần được coi như một sự kiện trọng đại.
Có ý nghĩa lịch sử, đánh dấu bước phát triển mới của đất nước.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng lần này diễn ra trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực.
Có những diễn biến rất nhanh, phức tạp, khó dự báo.
Đất nước đứng trước nhiều thuận lợi, thời cơ và khó khăn, thách thức với rất nhiều vấn đề mới đặt.
Ra, cán bộ, đảng viên và nhân dân ta đặt kỳ vọng vào những quyết sách đúng đắn, mạnh mẽ, sáng suốt của Đảng.
Với phương châm đoàn kết, dân chủ, kỷ cương, sáng tạo, phát triển, đại hội không chỉ kiểm điểm.
Việc thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng, mà còn nhìn lại 35 năm tiến hành công cuộc đổi mới.
Năm thực hiện cương lĩnh năm 1991, 10 năm thực hiện cương lĩnh bổ sung phát triển năm 2000.
Chiến lược phát triển kinh tế xã hội năm
2011-2020, đề ra phương hướng nhiệm vụ nhiệm kỳ 2021-2026, xác định mục tiêu phương hướng đến năm 2030.
Kỷ niệm tròn 100 năm thành lập Đảng và tầm nhìn phát triển đất nước đến năm 2045.
Kỷ niệm 100 năm thành lập nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nay là Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Vì vậy, đây chắc chắn cũng sẽ là một dấu mốc quan trọng trong quá trình phát triển của Đảng ta, dân tộc ta, đất nước ta.
Có ý nghĩa định hướng tương lai, tiếp tục đẩy mạnh toàn diện và đồng bộ công cuộc đổi mới, hội nhập và phát triển đất nước.
Dự thảo các văn kiện trình đại hội lần này đã và đang được chuẩn bị một cách rất công phu, bài bản, chú đáo.
Quán triệt sâu sắc nguyên tắc kết hợp nhuần nhuyễn giữa lý thuyết và thực tiễn, giữa kiên định và đổi mới.
Giữa kế thừa và phát triển trên cơ sở phát huy tối đa dân chủ, lắng nghe các ý kiến đóng góp của các nhà khoa học.
Cán bộ, đảng viên và nhân dân, lựa chọn, chắt lọc, tham khảo các đề xuất tâm huyết, trách nhiệm, kết tinh trí tuệ.
Và sức sáng tạo của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Báo cáo chính trị là văn kiện trung tâm của đại hội, cùng với báo cáo tổng kết thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2011-2020.
Xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2021-2030, báo cáo đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ.
Phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
2016-2020 và phương hướng nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2021-2025.
Báo cáo tổng kết công tác xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng.
Các văn kiện trình đại hội của Đảng đã thể hiện được những quan điểm, chủ trương, phương hướng lớn.
Cho thấy tầm nhìn, tư duy chiến lược của Đảng, khát vọng phát triển của dân tộc và quyết tâm chính trị của toàn Đảng.
Toàn dân, toàn quân ta trong công cuộc xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh, thân yêu của chúng ta.
Đại hội cấp cơ sở và trên cơ sở vừa qua đã tiến hành thảo luận chu đáo tất cả các dự thảo văn kiện đại hội.
Tôi được biết, ý kiến đóng góp rất phong phú, đa dạng, nhiều chiều, dưới những góc độ khác nhau, cách tiếp cận khác nhau.
Các tiểu ban đạn văn kiện đã tổng hợp và tiếp thu, bổ sung hoàn thiện các báo cáo.
Đến đại hội và các đảng bộ trực thuộc Trung ương và Đại hội đại biểu toàn quốc, các đại biểu, các đoàn đại biểu.
Chắc chắn sẽ còn tiếp tục tham gia thảo luận.
Tôi không trình bày lại từng nội dung báo cáo mà đề cập những vấn đề chung có tính chất khái quát tổng hợp.
Gợi mở thêm một số vấn đề lớn, quan trọng để tiếp tục xin ý kiến đại hội.
Nhìn lại nhiệm kỳ Đại hội 12, chúng ta vui mừng nhận thấy toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta đã phát huy tinh thần đoàn kết.
Thể hiện bản lĩnh, trí tuệ, sự nỗ lực sáng tạo, vượt qua nhiều khó khăn, thách thức, thực hiện thắng lợi các mục tiêu.
Nhiệm vụ trọng tâm, đạt được nhiều thành tiệu rất quan trọng, đất nước tiếp tục phát triển nhanh, khá toàn diện.
Chuyển biến tích cực với nhiều những dấu ấn nổi bật.
Trong bối cảnh kinh tế và thương mại toàn cầu suy giảm, sau đó lại rơi vào khủng hoảng nghiêm trọng do tác động của đại dịch COVID-19.
Kinh tế nước ta vẫn duy trì được tốc độ tăng trưởng bình quân khá cao, đạt khoảng 6%, là một trong những nền kinh tế tăng trưởng nhanh nhất khu vực và trên toàn thế giới.
trong bối cảnh kinh tế và thương mại toàn cầu suy giảm sau đó lại rơi vào khủng hoảng nghiêm trọng do tác động của đại dịch covid mười chín
Vào năm 2016, giảm xuống còn dưới 3% vào năm 2017.
Các lĩnh vực an sinh xã hội, y tế, giáo dục, đào tạo, khoa học công nghệ, bảo vệ tài nguyên môi trường, phát triển văn hóa.
Xây dựng con người Việt Nam có nhiều chuyển biến tích cực, có mặt khá nổi trội.
Công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị được đặc biệt quan tâm, tiến hành toàn diện trên tất cả các mặt.
Chính trị, tư tưởng, đạo đức, tổ chức và cán bộ, tạo dấu ấn nổi bật.
Công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực, lãng phí, chuyển biến mạnh mẽ, được triển khai quyết liệt, bài bản.
Đi vào chiều sâu, có bước đột phá và đạt nhiều kết quả cụ thể, rõ rệt, tích cực.
Tình trạng tham nhũng, tiêu cực, suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong Đảng và hệ thống chính trị từng bước được kiềm chế.
Nhiều vụ án kinh tế tham nhũng, nhất là các vụ án lớn, nghiêm trọng lần lượt được phát hiện điều tra, tiến hành khởi tố.
Truy tố, xét xử nghiêm minh, không có vùng cấm, không có ngoại lệ, tạo ra sức răn đe, cảnh tỉnh rất lớn.
Được cán bộ đảng viên và nhân dân hoan nghênh, đánh giá cao và đồng tình ủng hộ.
Trước tình hình thế giới và khu vực có những diễn biến phức tạp, các thế lực thù địch tăng cường chống phá.
Quốc phòng an ninh của nước ta tiếp tục được tăng cường, an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được giữ vững.
Hoạt động đối ngoại và hội nhập quốc tế được đẩy mạnh, không ngừng mở rộng và đi vào chiều sâu.
Góp phần củng cố môi trường hòa bình, ổn định cho phát triển. Kiên quyết, kiên trì giữ vững độc lập chủ quyền.
Quyền chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ và các lợi ích chiến lược của đất nước.
Uy tín, vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế không ngừng được nâng cao.
Đặc biệt trong năm 2020, nhờ có sự lãnh đạo nhạy bén, đúng đắn của Đảng và Nhà nước.
Sự chỉ đạo điều hành quyết liệt kịp thời của chính phủ, sự vào cuộc đồng bộ, tích cực của cả hệ thống chính trị.
Sự đồng tình hưởng ứng ủng hộ mạnh mẽ của nhân dân cả nước và đồng bào ta ở nước ngoài.
Chúng ta đã khống chế, cơ bản kiểm soát, ngăn chặn được sự lây lan của đại dịch COVID-19 trong cộng đồng.
Hạn chế tối đa những thiệt hại, những tổn thất do dịch bệnh gây ra, bảo đảm an sinh và phúc lợi xã hội cho nhân dân.
Từng bước khôi phục sản xuất kinh doanh, nỗ lực hoàn thành ở mức cao nhất các nhiệm vụ phát triển kinh tế.
Xã hội của năm 2020 và cả giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm.
Việt Nam đã trở thành một điểm sáng và trong việc khống chế, ngăn chặn đại dịch COVID-19 thành công.
Được thế giới ghi nhận và đánh giá cao, góp phần nâng cao niềm tin của nhân dân đối với Đảng, nhà nước và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Những thành tựu đạt được 5 năm qua có cả nguyên nhân khách quan và chủ quan. Trong.
Đó quan trọng nhất là sự lãnh đạo, chỉ đạo đúng đắn của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị.
Ban Bí thư và các cấp ủy Đảng trong việc triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12, giải quyết kịp thời, có hiệu quả.
Nhiều vấn đề mới nảy sinh trong thực tiễn, sự quản lý điều hành nhạy bén, quyết liệt của chính phủ và chính quyền các cấp.
Sự nỗ lực đổi mới nội dung và phương thức hoạt động của Quốc hội, sự đoàn kết thống nhất, phối hợp đồng bộ của cả hệ thống chính trị.
Phát huy truyền thống yêu nước và sức mạnh đại đoàn kết dân tộc, sự nỗ lực của đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Tinh thần lao động tích cực, sáng tạo, trách nhiệm của nhân dân, sự tín nhiệm, đồng tình ủng hộ của cộng đồng quốc tế.
Những thành tựu đó là sản phẩm kết tinh sức sáng tạo, là kết quả của cả một quá trình nỗ lực phấn đấu bền bỉ.
Liên tục qua nhiều nhiệm kỳ của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta, góp phần tạo nên những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử của nước ta.
Tôi đã nhiều lần nói rằng, với tất cả sự khiêm tốn, chúng ta vẫn có thể khẳng định, đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ, tiềm lực và vị thế.
Cũng như uy tín quốc tế như ngày hôm nay. Là một nước nhỏ bé, nghèo nàn, lạc hậu, trình độ rất thấp, hầu như không có tên trên bản đồ thế giới.
Ngày nay, Việt Nam đã vươn lên trở thành một nước có quy mô dân số gần 100 triệu người, đang phát triển, có thu nhập trung bình.
Có quan hệ với hầu hết các nước trên thế giới, tham gia hầu hết các tổ chức quốc tế.
Và là thành viên, là đối tác tin cậy và có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Nói như thế để chúng ta có thêm niềm tin và niềm phấn khởi và tự hào, tiếp tục khẳng định con đường đi lên của chúng ta là đúng đắn.
Phù hợp với quy luật khách quan, phù hợp với thực tiễn của Việt Nam và xu thế phát triển của thời đại.
Đường lối của Đảng ta là đúng đắn, sáng tạo, sự lãnh đạo của Đảng là sáng suốt.
Nhân tố hàng đầu quyết định mọi thắng lợi của cách mạng Việt Nam.
Cường lĩnh chính trị của Đảng tiếp tục là ngọn cờ tư tưởng, lý luận dẫn dắt dân tộc ta vững vàng đẩy mạnh công cuộc đổi mới.
Là nền tảng để Đảng ta tiếp tục hoàn thiện đường lối xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong thời kỳ mới.
5 năm thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng là thực tiễn nóng hổi, rất sinh động, phong phú.
Để chúng ta tiếp tục khẳng định, bổ sung và làm sâu sắc thêm những bài học kinh nghiệm đã được đúc rút từ những nhiệm kỳ trước.
Thứ nhất, công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, xây dựng tổ chức, xây dựng con người.
Phải được triển khai toàn diện, đồng bộ, thường xuyên về cả tư tưởng, chính trị đạo đức, tổ chức và cán bộ.
Kiên định vững vàng trên nền tảng tư tưởng của Đảng, đi đôi với xây dựng tổ chức bộ máy của Đảng.
Và cả hệ thống chính trị thực sự tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, thấm nhuần sâu sắc di huấn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cán bộ là cái gốc của mọi việc, muôn việc thành công hoặc thất bại đều do cán bộ tốt hoặc kém.
Do đó, công tác tổ chức cán bộ phải là điểm đột phá, là then chốt của nhiệm vụ then chốt.
Có liên quan tới sự sống còn của Đảng, vận mệnh của chế độ, sự phát triển nhanh và bền vững của đất nước.
Phải hết sức chú trọng xây dựng và làm trong sạch đội ngũ cán bộ, nhất là xây dựng đội ngũ cán bộ cấp chiến lược.
Có đủ phẩm chất, năng lực và uy tín ngang tầm nhiệm vụ, phát huy trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Chức vụ càng cao thì càng phải gương mẫu.
Thứ hai, trong lãnh đạo, điều hành, tổ chức thực hiện phải có quyết tâm rất cao, nỗ lực rất lớn.
Thật sự năng động, sáng tạo, chú trọng tạo đột phá để phát triển, coi trọng chất lượng.
Hiệu quả thực tế của công việc và đề cao trách nhiệm người đứng đầu.
Khắc phục bằng được sự yếu kém, chậm trễ trong công tác lãnh đạo, điều hành, tổ chức thực hiện chủ trương.
Chính sách, giữ vững kỷ luật kỷ cương trong tổ chức thực hiện luật pháp, chính sách, thực thi công vụ.
Đồng thời phải bảo vệ những cán bộ đảng viên có ý chí chiến đấu cao, gương mẫu thực hiện nguyên tắc.
Kỷ luật của Đảng và pháp luật của nhà nước, dám đổi mới sáng tạo, dám nghĩ, dám nói, dám làm.
Dám chịu trách nhiệm, dám đương đầu với những khó khăn và thử thách và quyết liệt trong hành động.
Thứ ba, trong triển khai, thực hiện các nhiệm vụ phải hết sức chú trọng tính đồng bộ toàn diện.
Để vừa đáp ứng những mục tiêu cấp bách trước mắt, giải quyết dứt điểm những yếu kém, ách tắc và tồn đọng.
Vừa xây dựng đồng bộ thể chế phát triển để thực hiện các mục tiêu lâu dài, cơ bản và bền vững của đất nước.
Theo hướng bảo đảm hài hòa giữa đổi mới kinh tế và đổi mới chính trị, văn hóa, xã hội.
Giữa tăng trưởng kinh tế với phát triển văn hóa con người, thực hiện tiến bộ công bằng xã hội.
Giải quyết tốt các vấn đề xã hội, bảo vệ tài nguyên môi trường giữa phát triển kinh tế xã hội.
Với bảo đảm quốc phòng an ninh, giữa độc lập, tự chủ với tăng cường đối ngoại hội nhập quốc tế.
Thực sự coi trọng phát huy vai trò của giáo dục và đào tạo, khoa học và công nghệ trong điều kiện mới.
Thứ tư, trong bảo đảm quốc phòng an ninh và đối ngoại, phải chủ động nghiên cứu, nắm bắt, dự báo đúng tình hình.
Chủ động có những phương án đối phó, không để bị động bất ngờ, xử lý đúng đắn, hiệu quả.
Mối quan hệ với các nước lớn, các đối tác chiến lược, các nước bạn có truyền thống và các nước láng giềng.
Vừa quan tâm đến việc nâng cao uy tín, hình ảnh của đất nước, văn hóa và con người.
Thứ năm, trong mọi công việc của Đảng và Nhà nước luôn xác định dân là gốc, thật sự tin tưởng, tôn trọng.
Và phát huy quyền làm chủ của nhân dân, kiên trì thực hiện đúng nguyên tắc dân biết, dân bàn, dân làm.
Dân kiểm tra, dân giám sát, dân thụ hưởng.
Nhân dân là trung tâm, là chủ thể của công cuộc đổi mới và mọi chủ trương chính sách.
Phải được thực sự xuất phát từ nguyện vọng, quyền và lợi ích chính đáng của nhân dân.
Đảng phải chăm lo đầy đủ và sâu sắc đến đời sống, lợi ích của nhân dân, xây dựng.
Mối quan hệ gắn bó máu thịt với nhân dân, dựa vào nhân dân để xây dựng Đảng.
Lấy kết quả công việc, sự hài lòng và tín nhiệm của nhân dân làm tiêu chí quan trọng.
Để đánh giá chất lượng tổ chức bộ máy và chất lượng cán bộ đảng viên.
Để củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng, phải kiên quyết tích cực làm trong sạch đội ngũ cán bộ của Đảng.
Khắc phục các hiện tượng sa sút thoái hóa về phẩm chất, lối sống của một bộ phận cán bộ, đảng viên.
Củng cố và xây dựng các tổ chức đảng thật trong sạch, thật vững mạnh.
Làm cho Đảng thật sự là người lãnh đạo, người đầy tớ thật sự trung thành của nhân dân.
Những bài học kinh nghiệm quý báu đó là cơ sở quan trọng để Đảng ta tiếp tục vận dụng.
Phát huy trong lãnh đạo chỉ đạo, giúp chúng ta có thêm bản lĩnh và tự tin trước những khó khăn.
Thách thức mới, nặng nề hơn do tác động của đại dịch COVID-19 cũng như suy thoái kinh tế toàn cầu.
Trước khi bước vào nhiệm kỳ khóa 13. Thứ hai.
Về phương hướng, nhiệm vụ của nhiệm kỳ Đại hội 13 và trong giai đoạn tới.
Dự báo trong những năm tới, bối cảnh quốc tế khu vực tiếp tục có những thay đổi.
Phức tạp, nhanh chóng và khó lường.
Dưới tác động của đại dịch COVID-19, thế giới rơi vào khủng hoảng nghiêm trọng về nhiều mặt.
Cả y tế, kinh tế, xã hội và quản trị.
Cạnh tranh chiến lược, cạnh tranh kinh tế, chiến tranh thương mại tiếp tục diễn ra gay gắt.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư phát triển mạnh mẽ, tạo đột phá trên nhiều lĩnh vực.
Tạo ra cả thời cơ, cả thách thức đối với mọi quốc gia.
Các nước nỗ lực điều chỉnh chiến lược với phương thức nhằm thích ứng với tình hình mới.
Khu vực châu Á Thái Bình Dương có vị trí chiến lược ngày càng quan trọng.
Tại Đông Nam Á, môi trường an ninh, tình hình tranh chấp chủ quyền trên Biển Đông.
Tiếp tục diễn ra phức tạp.
Biến đổi khí hậu, thiên tai, dịch bệnh và các vấn đề an ninh phi truyền thống khác.
Ngày càng tác động mạnh nhiều mặt, đe dọa nghiêm trọng đến sự phát triển ổn định.
Bền vững của thế giới, khu vực và đất nước ta.
Trong khi đó, dù đạt được những kết quả rất đáng tự hào.
Đất nước ta vẫn đứng trước nhiều những khó khăn cũng như là thách thức.
Tăng trưởng kinh tế vẫn chưa tương xứng với tiềm năng.
Sau 4 năm đầu của nhiệm kỳ liên tục tăng trưởng cao.
Năm 2020 suy giảm mạnh, có thể chỉ còn 3% chất lượng còn thấp.
Và vẫn còn đang phải đối mặt với nhiều tác động tiêu cực của đại dịch COVID-19.
Tính tự chủ và khả năng chống chịu của nền kinh tế chưa cao.
Kinh tế nhà nước, nhất là doanh nghiệp nhà nước, hoạt động còn kém hiệu quả.
Đang gặp không ít khó khăn, ách tắc.
Kinh tế tư nhân trong nước, kinh tế có vốn đầu tư nước ngoài phát triển nhanh.
Nhưng chưa thật sự bền vững.
Công tác lãnh đạo quản lý nhà nước về kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, bảo vệ tài nguyên môi trường còn nhiều bất cập.
Gây bức xúc trong xã hội, đấu tranh bảo vệ chủ quyền quốc gia, toàn vẹn lãnh thổ còn phức tạp.
Giá trị lịch sử, truyền thống văn hóa của dân tộc và con người Việt Nam chưa được phát huy đầy đủ.
Năng lực xây dựng thể chế còn hạn chế, chất lượng luật pháp và chính sách còn thấp.
Năng lực và phương thức lãnh đạo, sức chiến đấu của nhiều tổ chức đảng, đảng viên.
Vẫn còn chưa ngang tầm nhiệm vụ, cơ chế kiểm soát quyền lực trong Đảng.
Nhà nước vẫn còn chưa đầy đủ, đồng bộ, hiệu lực, hiệu quả cao.
Những khó khăn, hạn chế và khuyết điểm đó đòi hỏi toàn Đảng, toàn dân và cả hệ thống chính trị nước ta.
Phải quyết tâm cao, nỗ lực lớn và hành động quyết liệt hơn nữa để khắc phục cho bằng được.
Tiếp tục đẩy mạnh công cụ đổi mới, Đảng ta phải thật sự vững vàng, giữ vững bản chất cách mạng và khoa học.
Gắn bó mật thiết với nhân dân, được nhân dân tin cậy yêu mến để vượt qua những khó khăn thách thức.
Lãnh đạo thực hiện thắng lợi mục tiêu xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Tư tưởng chỉ đạo xuyên suốt của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta là kiên định và vận dụng phát triển sáng tạo.
Chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh, kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Kiên định đường lối đổi mới của Đảng để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Đây là vấn đề có ý nghĩa sống còn đối với chế độ ta, là nền tảng vững chắc của Đảng ta.
Không cho phép ai được ngả nghiêng, dao động, cần nắm vững và xử lý tốt mối quan hệ giữa kiên định và đổi mới, vận dụng sáng tạo.
Nếu chỉ kiên định một cách máy móc thì dễ dẫn đến giáo điều, cứng nhắc, bảo thủ.
Nhưng nếu không kiên định mà đổi mới một cách vô nguyên tắc thì cũng rất dễ rơi vào chủ nghĩa xét lại, chệch hướng, đổi màu.
Cho nên phải hiểu rõ, vận dụng đúng phương pháp biện chứng của chủ nghĩa Mark Lenin.
Kiên định phải gắn liền với sáng tạo và sáng tạo phải trên cơ sở kiên định, phù hợp với thực tiễn, với yêu cầu đổi mới, hội nhập và phát triển đất nước.
Tư tưởng chiến lược bảo vệ tổng thể của đất nước ta, phát triển tổng thể của đất nước ta trong giai đoạn tới là phát triển nhanh và bền vững.
Bảo đảm gắn kết chặt chẽ và triển khai đồng bộ các nhiệm vụ, trong đó phát triển kinh tế xã hội là trung tâm.
Xây dựng Đảng là then chốt, phát triển văn hóa là nền tảng tinh thần của xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh là trọng yếu thường xuyên.
Động lực và nguồn lực cho phát triển đất nước trong giai đoạn mới là khơi dậy mạnh mẽ tinh thần yêu nước.
Ý chí tự cường dân tộc, phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và của nền văn hóa con người Việt Nam.
Kết hợp sức mạnh dân tộc với sức mạnh thời đại.
Đó là truyền thống quý báu của dân tộc được Đảng ta vận dụng sáng tạo trong suốt 90 năm lãnh đạo nhân dân đấu tranh giành độc lập dân tộc.
Thống nhất đất nước và xây dựng chủ nghĩa xã hội, có ý nghĩa tích cực cực kỳ quan trọng khi đất nước đang ở bước ngoặt có tính lịch sử.
Cần huy động những nguồn lực vật chất và tinh thần to lớn để tiếp tục bứt phá và vươn lên.
Việc chúng ta ngăn chặn và kiểm soát được đại dịch COVID-19 vừa qua là một ví dụ.
Minh chứng hùng hồn khẳng định tính ưu việt của chế độ ta, truyền thống đoàn kết, lòng yêu nước, tình thân ái và ý chí kiên cường của dân tộc ta.
Nhân dân ta tuyệt đối không bao giờ được tự mãn, chủ quan, lơ là.
Càng trong khó khăn thử thách, phẩm chất và truyền thống đó càng phải được phát huy và càng phải được nhân lên gấp bội.
Nhân tố có ý nghĩa quyết định thành công cho sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước, bảo vệ Tổ quốc là tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Nâng cao năng lực lãnh đạo, năng lực cầm quyền và sức chiến đấu của Đảng, xây dựng nhà nước và hệ thống chính trị.
Trong sạch, vững mạnh, tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, xây dựng đội ngũ cán bộ đảng viên.
Nhất là đội ngũ cán bộ cấp chiến lược đủ phẩm chất, năng lực và uy tín, ngang tầm nhiệm vụ, gắn bó mật thiết với nhân dân.
Với một đảng cách mạng chân chính, trong sạch, vững mạnh, có đủ bản lĩnh trí tuệ, kinh nghiệm, uy tín lãnh đạo như Đảng ta.
Được nhân dân hết lòng tin yêu và ủng hộ, chúng ta sẽ có một sức mạnh to lớn.
Vượt qua mọi thử thách, mọi khó khăn, không thế lực nào có thể ngăn cản được dân tộc ta đi lên.
Lập nên những kỳ tích mới trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Ngày càng đàng hoàng hơn, to đẹp hơn như lời Bác Hồ từng mong ước.
Phát huy ý chí, sức mạnh và đại đoàn kết dân tộc, đại hội sắp tới, chúng ta cần có tầm nhìn xa đến giữa thế kỷ 21.
Phấn đấu đưa nước ta trở thành một nước phát triển theo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Đặt ra những nhiệm vụ, mục tiêu và nhiệm vụ cụ thể phải hoàn thành cho mỗi chặng đường.
Thể hiện rõ tính kế thừa và phát triển, tính liên tục và hoàn chỉnh trong tiến trình xây dựng chủ nghĩa xã hội ở nước ta.
Là tâm huyết, trí tuệ và niềm tin, là ý đảng, lòng dân, hòa quyện cùng mong muốn khát vọng.
Và ý chí vươn tới một tương lai rạng rỡ của đất nước cũng như là của toàn dân tộc.
Báo cáo chính trị trình ra đại hội lần này đề ra mục tiêu tổng quát là nâng cao năng lực lãnh đạo.
Năng lực cầm quyền và sức chiến đấu của Đảng, xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong sạch.
Vững mạnh toàn diện, củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước, chế độ xã hội chủ nghĩa.
Phát huy sức sáng tạo, ý chí khát vọng phát triển và sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Kết hợp với sức mạnh thời đại, đẩy mạnh toàn diện, đồng bộ công cuộc đổi mới, công nghiệp hóa hiện đại hóa.
Phát triển nhanh và bền vững đất nước, bảo vệ vững chắc Tổ quốc, giữ vững môi trường hòa bình.
Ổn định, phấn đấu để đến giữa thế kỷ 21, nước ta trở thành nước phát triển theo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Trên nguyên tắc bảo đảm tính khoa học, khả thi và thực tiễn, kế thừa và bổ sung phù hợp với những thay đổi.
Trong từng giai đoạn phát triển của đất nước, đồng thời tham khảo kinh nghiệm của các nước về.
Chung của thế giới, chúng ta xác định các mục tiêu cụ thể hướng tới những dấu mốc phát triển quan trọng của đất nước ta.
Đến năm 2025 là nước đang phát triển có công nghiệp theo hướng hiện đại, vượt qua mức thu nhập trung bình thấp.
Đến năm 2030, kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng, là nước đang phát triển, có công nghiệp hiện đại, thu nhập trung bình cao.
Đến năm 2045, kỷ niệm 100 năm thành lập nước, trở thành nước phát triển, thu nhập cao.
Mục tiêu tổng quát và mục tiêu cụ thể mà đại hội đề ra là cơ sở hết sức.
Quan trọng để xác định phương hướng nhiệm vụ, giải pháp xây dựng, phát triển đất nước và bảo vệ Tổ quốc.
Vừa bảo đảm tính đồng bộ khả thi, vừa đáp ứng được các yêu cầu lâu dài, vừa có trọng tâm.
Và các khâu đột phá chiến lược cần ưu tiên triển khai thực hiện, tạo ra sự thống nhất từ nhận thức.
Cho đến hành động của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta trong giai đoạn từ nay đến giữa thế kỷ XXI.
Cụ thể là: một là tiếp tục đổi mới mạnh mẽ tư duy xây dựng, hoàn thiện đồng bộ.
Thể chế phát triển bền vững về kinh tế, chính trị, văn hóa xã hội, bảo vệ môi trường.
Khơi dậy mọi tiềm năng và nguồn lực, tạo động lực mới cho sự phát triển nhanh và bền vững đất nước.
Trước hết tập trung hoàn thiện toàn diện đồng bộ thể chế, kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa trên cơ sở thống nhất nhận thức.
Đây là mô hình kinh tế tổng quát của nước ta trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Chú trọng xây dựng hoàn thiện các thể chế chính sách để giải quyết hiệu quả hai.
Thị trường và xã hội. Đặc biệt phải tạo ra được những đột phá thực sự về thể chế.
Để giải quyết những vấn đề thực tiễn đang đặt ra rất thiết thực và cụ thể như.
Huy động quản lý sử dụng có hiệu quả các nguồn lực cho phát triển, khắc phục tình trạng tham nhũng.
Lãng phí tiêu cực trong việc quản lý sử dụng đất đai, tài nguyên, tài sản công.
Tích tụ, tập trung đất đai cho phát triển công nghiệp công nghệ cao.
Phát triển đồng bộ và tạo ra sự liên kết giữa các chủ thể kinh tế.
Và các loại hình tổ chức sản xuất kinh doanh, đổi mới nâng cao hiệu quả hoạt động.
Của khu vực kinh tế nhà nước và doanh nghiệp nhà nước, khuyến khích tạo thuận lợi.
Cho kinh tế tư nhân phát triển, trở thành một động lực quan trọng của nền kinh tế.
Tháo gỡ tình trạng không thống nhất, mâu thuẫn, chồng chéo trong xây dựng và thực thi pháp luật.
Chiến lược, quy hoạch, kế hoạch đang cản trở sự phát triển và vận hành.
Của nền kinh tế thị trường đầy đủ, hiện đại và hội nhập quốc tế.
Hai là đổi mới mạnh mẽ mô hình tăng trưởng, cơ cấu lại nền kinh tế.
Đẩy mạnh công nghiệp hóa hiện đại hóa, nâng cao chất lượng tăng trưởng.
Năng suất lao động và sức cạnh tranh của nền kinh tế trên cơ sở nhận thức.
Đây là nhiệm vụ cơ bản, trọng yếu, có ý nghĩa quyết định đối với việc thực hiện mục tiêu.
Phát triển nhanh và bền vững đất nước, tạo bước chuyển căn bản nền kinh tế.
Sang mô hình tăng trưởng trên cơ sở sử dụng hiệu quả các nguồn lực.
Tiến bộ khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo, phát huy tiềm năng.
Lợi thế của các ngành, lĩnh vực, các địa phương trên cả nước.
Đẩy mạnh đột phá xây dựng kết cấu hạ tầng hiện đại đồng bộ, tạo nền tảng.
Thúc đẩy sự phát triển của những ngành mới, lĩnh vực mới, nhất là kinh tế số.
Xã hội số và chính phủ số, xây dựng nền công nghiệp quốc gia vững mạnh.
Phát triển nền nông nghiệp sản xuất hàng hóa lớn, ứng dụng công nghệ cao.
Phát triển mạnh khu vực dịch vụ dựa trên nền tảng kinh tế số và ứng dụng.
Những thành tựu khoa học công nghệ hiện đại. Thực hiện nhất quán chủ trương khoa học.
Và công nghệ là quốc sách hàng đầu, là động lực quan trọng nhất để phát triển.
Lực lượng sản xuất hiện đại, đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao năng suất.
Chất lượng hiệu quả và sức cạnh tranh của nền kinh tế, tạo đột phá mạnh mẽ.
Trong phát triển nguồn nhân lực, nhất là nguồn nhân lực chất lượng cao.
Thông qua đổi mới căn bản, toàn diện, đồng bộ giáo dục và đào tạo.
Trong đó chú trọng xây dựng đồng bộ thể chế chính sách, đổi mới đồng bộ.
Mục tiêu, nội dung, chương trình, phương thức, phương pháp giáo dục và đào tạo.
Theo hướng hiện đại, hội nhập quốc tế, xây dựng môi trường giáo dục lành mạnh.
Kiên quyết khắc phục bệnh thành tích, xử lý nghiêm các tiêu cực trong giáo dục và đào tạo.
Thực hiện đúng đầy đủ về quản lý phát triển xã hội bền vững.
Giải quyết hài hòa các quan hệ lợi ích trong xã hội, xử lý hiệu quả mối quan hệ.
Giữa thực hành dân chủ đi đôi với tăng cường pháp chế, bảo đảm kỷ cương xã hội.
Bảo đảm tiến bộ công bằng xã hội, chú trọng bảo đảm tính bền vững.
Trong các chính sách dân số và phát triển, chính sách xã hội, nhất là phúc lợi xã hội.
An ninh xã hội, an ninh con người hướng đến việc làm bền vững.
Phát triển hệ thống an sinh xã hội toàn diện, tiến tới bao phủ toàn dân.
Thông qua cải cách hệ thống bảo hiểm xã hội đa tầng, bền vững dựa trên nguyên tắc đóng hưởng.
Xây dựng và phát huy giá trị văn hóa, sức mạnh con người Việt Nam.
Hoàn thiện và triển khai xây dựng hệ giá trị quốc gia, hệ giá trị văn hóa.
Và chuẩn mực con người gắn với phát huy ý chí và khát vọng phát triển.
Và sức mạnh con người Việt Nam trong thời kỳ mới, thực hiện những giải pháp đột phá mạnh mẽ.
Nhằm ngăn chặn có hiệu quả sự xuống cấp về đạo đức, lối sống.
Đẩy lùi tiêu cực xã hội và các tệ nạn xã hội.
Triển khai đồng bộ, sáng tạo, hiệu quả hoạt động đối ngoại, xây dựng nền ngoại giao hiện đại.
Vì lợi ích quốc gia, dân tộc, lấy người dân và doanh nghiệp làm trung tâm phục vụ.
Chủ động tích cực hội nhập quốc tế toàn diện sâu rộng, kiên quyết kiên trì bảo vệ vững chắc.
Độc lập chủ quyền, quyền chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Xây dựng lực lượng vũ trang cách mạng chính quy tinh nhuệ từng bước hiện đại.
Chủ động ngăn ngừa các nguy cơ chiến tranh, xung đột từ sớm, từ xa, phát hiện sớm.
Và xử lý kịp thời những nhân tố bất lợi, nhất là những nhân tố có thể gây đột biến.
Đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu hoạt động của các thế lực thù địch.
Tăng cường xây dựng và chỉnh đốn Đảng, nhà nước và toàn thể hệ thống chính trị.
Trong sạch, vững mạnh, tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, kiên quyết và thường xuyên đấu tranh phê phán.
Bác bỏ các quan điểm sai trái, thù địch, đấu tranh ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái.
Về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Kiên quyết kiên trì đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí, tiêu cực với quyết tâm cao hơn.
Hành động mạnh mẽ quyết liệt hơn, hiệu quả hơn, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Tiếp tục tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cán bộ cấp chiến lược.
Đủ phẩm chất, năng lực và uy tín, ngang tầm nhiệm vụ.
Nêu cao tinh thần tự giác, tu dưỡng, rèn luyện đạo đức, trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Chức vụ càng cao lại càng phải gương mẫu.
Kết hợp giữa tăng cường kỷ cương kỷ luật, thượng tôn pháp luật, xây dựng Đảng nghiêm minh.
Với giáo dục bồi dưỡng nhân cách, đạo đức cách mạng để phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả.
Với các căn bệnh của chủ nghĩa cá nhân.
Thực hiện tốt quy định về kiểm soát quyền lực trong công tác cán bộ.
Chống chạy chức, chạy quyền, xử lý nghiêm, đồng bộ cả kỷ luật đảng, kỷ luật hành chính.
Và xử lý bằng pháp luật cán bộ có vi phạm.
Đổi mới mạnh mẽ, nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác kiểm tra, giám sát, kỷ luật Đảng.
Theo hướng phối hợp chặt chẽ và đồng bộ giữa các cơ quan kiểm tra, thanh tra, kiểm toán.
Điều tra, truy tố xét xử và các cơ quan quản lý nhà nước, mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội.
Quá trình 35 năm đất nước ta thực hiện công cụ đổi mới, 30 năm thực hiện cương lĩnh.
Trong đó có 10 năm thực hiện cương lĩnh bổ sung phát triển năm 2000.
chiến lược phát triển kinh tế xã hội hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Và 5 năm thực hiện nghị quyết Đại hội 12 cho thấy cần nhận thức sâu sắc hơn.
Và tiếp tục bổ sung, phát triển và nâng cao chất lượng hiệu quả.
Giải quyết các mối quan hệ lớn về mặt tư tưởng, lý luận, đề ra các quyết sách.
Tháo gỡ những rào cản vướng mắc, tiếp tục phát triển đất nước nhanh và bền vững.
Đặc biệt chú trọng xử lý tốt hơn các mối quan hệ giữa đổi mới, ổn định và phát triển.
Giữa đổi mới kinh tế và đổi mới chính trị, giữa tuân theo các quy luật thị trường.
Và bảo đảm định hướng xã hội chủ nghĩa giữa phát triển lực lượng sản xuất và xây dựng.
Hoàn thiện từng bước quan hệ sản xuất xã hội chủ nghĩa giữa nhà nước, thị trường và xã hội.
Giữa tăng trưởng kinh tế và phát triển văn hóa, thực hiện tiến bộ và công bằng xã hội.
Bảo vệ môi trường giữa xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa.
Giữa độc lập tự chủ và hội nhập quốc tế, giữa đảng lãnh đạo, nhà nước quản lý và nhân dân làm chủ.
Giữa thực hành dân chủ và tăng cường pháp chế, bảo đảm kỷ cương xã hội.
Đó là những mối quan hệ lớn, phản ánh những quy luật mang tính biện chứng.
Những vấn đề lý luận cốt lõi, những đường lối đổi mới ở nước ta.
Đòi hỏi toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta phải nhận thức đầy đủ.
Thật sự thấm nhuần, quán triệt sâu sắc và thực hiện thật tốt, thật có hiệu quả.
Đại hội 13 của Đảng ta đã đến gần, khối lượng công việc rất lớn.
Trong khi thời gian không còn nhiều, các cấp ủy và các đồng chí ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Đảng phải đề cao hơn nữa trách nhiệm trước Đảng, trước nhân dân.
Phấn đấu hoàn thành thắng lợi các mục tiêu mà nghị quyết Đại hội 12 và nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp.
Nhiệm kỳ 2015-2020 đã đề ra.
Trong thời khắc quan trọng này, chúng ta hãy khắc sâu lời dạy của Bác Hồ kính yêu.
Đại hội Đảng rất quan hệ với tương lai cách mạng của Đảng ta và của nhân dân ta.
Đại hội sẽ làm cho Đảng ta đã đoàn kết.
Kết hơn nữa, tư tưởng và hành động đã nhất trí càng nhất trí hơn nữa.
Toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta hãy đồng tâm nhất trí.
Chung sức đồng lòng, chuẩn bị và tiến hành thật tốt Đại hội 13 của Đảng.
Đưa đất nước bước vào một giai đoạn phát triển mới vì mục tiêu dân giàu nước mạnh.
Dân chủ, công bằng, văn minh, thực hiện thành công tâm nguyện của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Và ước vọng của toàn dân tộc.